Chiều nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức ký kết hợp đồng với nhà đầu tư triển khai dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng.
Theo hình thức BOT, xây dựng, vận hành, chuyển giao. Dự án nhằm hoàn thiện kết cấu hạ tầng giao thông đồng bộ hiện đại.
Kết nối với cao tốc Đồng Đăng Trà Lĩnh đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương đầu tư.
Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu hữu nghị Chi Lăng do liên danh công ty cổ phần tập đoàn Đèo Cả.
Công ty cổ phần xây dựng công trình 568, công ty cổ phần Lizen là nhà đầu tư. Tổng mức đầu tư là 11.024 tỷ đồng.
Vốn ngân sách nhà nước tham gia dự án là 5.495 tỷ đồng, vốn nhà đầu tư chịu trách nhiệm thu xếp gần 5.530 tỷ đồng.
Thời gian hoàn vốn cho dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng là 25 năm 7 tháng 26 ngày.
Thời gian xây dựng công trình hoàn thành trong năm 2026.
Dự án tuyến cao tốc cửa khẩu Hữu Nghị Chi Lăng có tổng chiều dài khoảng 59,87 km.
Bao gồm tuyến cao tốc cửa khẩu hữu nghị Chi Lăng dài khoảng 43,43 km.
Được thiết kế với quy mô 6 làn xe cơ giới, bề rộng nền đường 32,25 m.
Và tuyến kết nối cửa khẩu Tân Thanh và cửa khẩu Cốc Nam dài khoảng 16,44 km.
Được thiết kế với quy mô 4 làn xe cơ giới, bề rộng nền đường 22 mét.